Liên quan đến vụ phá rừng có tổ chức xảy ra ở địa phận giáp danh giữa hai huyện là Tây Hòa và Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên vừa tống đạt quyết định khởi tố thêm 12 bị can về tội.
Vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Tất cả 12 bị can đều bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Như vậy, đến thời điểm này, vụ phá rừng trên đã có 19 bị can vào vòng tố tụng hình sự về tội vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Trước đó, như truyền hình nhân dân phản ánh, từ giữa tháng 2 năm 2020, 335 cây rừng đã bị đốn hạ trái phép tại tiểu khu 300.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sông Hinh quản lý và tiểu khu 358 do Ủy ban Nhân dân xã Sơn Thành Tây, huyện Tây Hòa quản lý.
Kết quả ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Cho thấy ba đối tượng chủ mưu là Nguyễn Dạng, sinh năm 1975, Nguyễn Hoài Linh, sinh năm 1979, Trần Văn Tấn, sinh năm 19.
Cùng trú tại xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm theo pháp luật.